Thưa quý vị, hôm nay ngày mùng 4 Tết, thời tiết trên cả ba miền tiếp tục ủng hộ cho kỳ nghỉ lễ này.
Riêng Bắc Bộ thì sáng sớm sẽ có chút sương mù nhẹ.
Quý vị khi du xuân cần lưu ý lựa chọn trang phục vì nhiệt độ trong ngày có sự thay đổi.
Vâng, vào sáng sớm hay là ngay tại lúc này thì nhiệt độ là 16 độ.
Thế nhưng đến trưa thì lên tới 24 độ, khá là ấm áp.
Chúng ta không nên chủ quan mặc quá là ít áo ấm.
Khi về tối thì nhiệt độ lại xuống thấp sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Trung Bộ cũng đã giảm mưa và thời tiết lý tưởng.
Rất nhiều quý vị khán giả đã du xuân di chuyển đến các thành phố du lịch.
Trong số đó rất nhiều người lựa chọn đến với miền Trung hay khu vực phía Nam.
Thời tiết dự báo trong 2 đến 3 ngày tới thì sẽ chưa có sự thay đổi hoàn toàn.
Tạnh ráo khiến cho chuyến du xuân càng trở nên trọn vẹn hơn.